Thưa quý vị, sau 3 lần tổ chức giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ngày càng thu hút được sự quan tâm của xã hội và sự tham gia tích cực của các cơ quan báo chí, các nhà báo.
Nhiều tác phẩm đã tạo hiệu ứng tác động xã hội rất lớn, đem lại hiệu quả trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, tiêu cực của toàn Đảng, toàn dân.
Vào tối ngày hôm qua, 45 tác phẩm báo chí xuất sắc đã được vinh danh tại lễ trao giải báo chí toàn quốc.
phòng chống tham nhũng tiêu cực năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Võ Văn Thưởng, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban chỉ đạo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực. Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành và tác giả, nhóm tác giả được trao giải.
Phá án tham nhũng giữa đại dịch COVID-19 là tác phẩm báo chí gồm 3 kỳ của nhóm tác giả Duy Hiền, Anh Hiếu, Quỳnh Vinh.
Đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Với những phân tích chuyên sâu về thủ đoạn của nhóm đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Nhằm trục lợi, tham nhũng trong lĩnh vực y tế, đồng thời phản ánh quá trình điều tra phá án của các đơn vị Bộ Công an.
Ngay sau khi được đăng tải, loạt bài đã thu hút sự quan tâm, theo dõi đặc biệt của dư luận xã hội.
Tác phẩm đã đạt giải B tại giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ ba.
Cái loạt bài này nó có cái tính dự báo, tính răn đe và cái tính cảnh báo.
Đặc biệt là đối trong cái lĩnh vực y tế thì liên quan đến sức khỏe của người dân và trong mùa dịch ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như thu nhập của người dân rất nhiều.
Mà lại phải chịu những cái vô lý trong cái giá thuốc rồi giá điều trị, thì cái việc đó là cần phải ngăn chặn ngay.
Và sau loạt bài này thì chúng ta đều thấy rõ là liên tiếp trong những cái thời gian vừa qua thì Bộ Công an tiếp tục bóc gỡ nhiều cái vụ tham nhũng xảy ra ở các bệnh viện lớn.
Năm nay, giải đã nhận được số lượng tác phẩm báo chí lớn nhất từ trước đến nay với gần 1.200 tác phẩm của trên 100 cơ quan báo chí.
Tác phẩm xuất sắc đã được trao giải.
Trong đó, đây là năm đầu tiên tìm ra giải đặc biệt.
Nhiều tác phẩm được đầu tư công phu, thể hiện chất đấu tranh trong tác phẩm.
Trong đó, nhiều tác phẩm điều tra đã kịp thời lên tiếng bảo vệ người dân, bảo vệ công lý.
Nhiều đại án lớn được đưa ra ánh sáng.
Đây là những đóng góp không nhỏ của báo chí, đồng thời thể hiện tính dũng cảm, dấn thân của người làm báo.
Quán triệt sâu sắc phương châm lấy xây để chống, lấy tích cực để dẹp tiêu cực.
Cùng với việc kịp thời phát hiện, đấu tranh kiên quyết với các hành vi tham nhũng tiêu cực.
Cần tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền, phổ biến chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng thời, qua hoạt động của báo chí.
Cần chú ý phát hiện những quy định hiện hành còn bất cập, có kẽ hở.
Dễ phát sinh các hành vi tham nhũng tiêu cực để kiến nghị với cơ quan có thẩm quyền.
Sửa đổi, bổ sung nhằm ngăn chặn hiệu quả hơn nữa các hành vi tham nhũng tiêu cực từ gốc, từ khi mới manh nha.
Qua ba lần tổ chức, giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực ngày càng khẳng định được vị thế.
Trở thành một giải báo chí chuyên đề đặc biệt.
Thông qua các tác phẩm báo chí giá trị, góp phần quan trọng ngăn chặn, kiềm chế, đẩy lùi tình trạng tham nhũng, tiêu cực.
Củng cố, tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và huy động được sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.